Bắt đối tượng dùng dao súng hai lần xông vào nhà truy sát một phụ nữ.
Một người tử vong do tham gia khai thác vàng trái phép.
Đi xe máy ngược chiều đường Trịnh Văn Bô gây tai nạn, nam thanh niên tử vong.
Cháy lớn trong căn nhà 2 tầng, xế hộp bị thiêu rụi.
Bắt đối tượng chuyên đột nhập các ngôi chùa để trộm cắp tài sản.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 11 tháng 3, Công an huyện Cư Kuin, Đắk Lắk xác nhận.
Cơ quan này vừa bắt giữ Lê Văn Thiện, 36 tuổi, quê Nghệ An.
Sau một thời gian bị truy nã.
Theo đó, Thiện là đối tượng bị tố cáo đã hai lần dùng dao, súng xông vào nhà truy sát một phụ nữ.
Trước đó tối 20 tháng 1, chị Hát, ngụ xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin.
Đăng thông tin cầu cứu lên mạng xã hội về việc bị Thiện xông vào nhà truy sát hai lần.
Theo chị Hát, chị và Thiện không có thủ án với nhau.
Khoảng 2 năm trước, Thiện ở với hàng xóm của chị Hát.
Quá trình này, đối tượng Thiện đã nghi ngờ chị Hát báo công an về việc mình sử dụng ma túy.
Nên đã có hành vi truy sát để trả thù.
Cũng theo chị Hát, vào tháng 1 năm 2023, khi chị đang ở nhà, Thiện đã xông vào dùng dao tấn công chị.
Em trai chị Hát chạy ra ngăn cản cũng bị Thiện gây thương tích ở tay, phải nhập viện.
Sau đó chị Hát trình báo cơ quan công an.
Đến tháng 8 năm 2023, Công an huyện Cư Kuin đã ra quyết định truy nã đối với Thiện.
Mới đây vào ngày 11 tháng 1, khi chị Hát đang ngồi trước thềm nhà.
đối tượng thiện đã truy nã vào nhà truy sát để trả thù

Chị Hát đã nhanh chóng bỏ chạy vào nhà kịp thời nên viên đạn sượt qua vai và Thiện cũng bỏ đi.
Ngay sau đó chị Hát báo công an, đồng thời đăng tải thông tin đối tượng lên mạng xã hội để mọi người cảnh giác.
Sau một thời gian truy xét, tối ngày 10 tháng 3, Công an huyện Cư Kuin đã bắt giữ được Thiện khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Crono.
Tại công an, Thịa khai nhận toàn bộ hành vi hai lần sử dụng hung khí tấn công chị Hát và một người khác.
Ngày 11 tháng 3, đại diện Công an huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu cho biết, đơn vị vừa triệu tập Lò Văn Ương, 49 tuổi, trú tại xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ.
Để làm rõ hành vi khai thác vàng trái phép khiến một người tử vong.
Theo cảnh sát, ngày 25 tháng 2, anh Lò Văn Hát, sinh năm 1993 ở huyện Sìn Hồ đi làm thuê, khai thác vàng trái phép cho ông Lò Văn Ương, sinh năm 1975 ở huyện Sìn Hồ.
Đến khoảng 17 giờ ngày 8 tháng 3.
Tại điểm khai thác vàng trái phép thuộc bản Phiêng Trạng, xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ.
Khi anh Hát trèo lên cầu thang trong hang thì bị trượt chân rơi xuống, độ cao khoảng 50 mét dẫn đến tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, Lò Văn Ương do lo sợ bị cơ quan pháp luật xử lý nên đã tự thỏa thuận, thống nhất đền bù cho gia đình anh Hát số tiền 250 triệu đồng.
Ương đưa trước 150 triệu đồng, còn 100 triệu đồng sẽ gửi sau.
Cảnh sát sau đó triệu tập Lò Văn Ương lên công an huyện Sìn Hồ để làm.
Tại cơ quan điều tra, Ương khai nhận vì hám lợi nên từ tháng 8 năm 2023, Ương đã cùng 6 người khác góp tiền mua phương tiện, tuyển người làm thuê, lén lút đến khu vực bãi 6, bãi 7 thuộc xã Nong Hẻo, dựng lán rồi tổ chức đào xới những hầm lò cũ đã bị chính quyền đánh sập từ 2022.
Theo Công an tỉnh Lai Châu, khu vực khai thác vàng trái phép là nơi rất xa khu dân cư, nằm trong những cánh rừng rậm nên khó bị phát hiện.
Quá trình khai thác vàng, Ương cùng những người tham gia đã thu được số lượng vàng lớn, thu được số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Ngày 10 tháng 3, Công an tỉnh Lai Châu làm việc với doanh nghiệp tư nhân vàng bạc TT có trụ sở tại phường Đoàn Kết, thành phố Lai Châu để tiến hành thu thập các tài liệu chứng cứ.
Kết quả xác định từ tháng 9 năm 2023 đến tháng 11 năm 2023, Lò Văn Ương đã nhiều lần đến cửa hàng vàng bạc TT để cân, xác định tuổi vàng và bán số vàng khai thác trái phép cho cơ sở này.
Lần nhiều nhất Ương thu được số tiền trên 700 triệu đồng.
Công an tỉnh Lai Châu đang tiếp tục điều tra, hoàn chỉnh các thủ tục để khởi tố vụ án và các đối tượng có liên quan.
Mới đây, hai thanh niên chở nhau trên xe máy chạy ngược chiều đường Trịnh Văn Bô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã bất ngờ xảy ra va chạm với một xe máy khác, khiến một người tử vong tại chỗ, hai người bị thương.
Sáng ngày 11 tháng 3, đại diện đội Cảnh sát Giao thông đường bộ số 6, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội cho biết, vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên đường Trịnh Văn Bô, Hà Nội đã khiến một người tử vong, hai người bị thương.
Theo đó, khoảng 22 giờ 30 phút ngày 10 tháng 3, tại đường Trịnh Văn Bô, đoạn gần trường Đại học Công nghiệp Đông Á, quận Nam Từ Liêm, xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa hai xe máy.
Thời điểm xảy ra tai nạn, xe máy do một nam thanh niên điều khiển chở theo một người chưa rõ biển kiểm soát.
Đi ngược chiều đường Trịnh Văn Bô thì dẫn đến va chạm với xe máy khác. Sau cú va chạm, cả ba người bị ngã ra đường. Người điều khiển xe máy đi đúng chiều bị ngã về bên phải đường sát vỉa hè, còn hai người đi xe máy ngược chiều ngã về phía dải phân cách.
Tại hiện trường, hai xe máy bị hư hỏng nặng. Vụ tai nạn khiến một thanh niên trên xe máy đi ngược chiều tử vong tại chỗ, hai người khác bị thương, đang được cấp cứu tại Bệnh viện 198 Bộ Công an.
Sau khi nhận tin báo, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 đã cử cán bộ chiến sĩ.
Tới hiện trường phối hợp với lực lượng chức năng điều tra, giải quyết vụ việc, đồng thời phân luồng giao thông.
Cảnh sát xác định các nạn nhân là HAX sinh năm 2005, trú tại Đông Hưng, Thái Bình, TDH sinh năm 2006, NDA sinh năm 2007, cùng trú tại Hoài Đức, Hà Nội.
Nạn nhân tử vong NDA đi cùng xe máy với TDH.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh ô tô khách có thể va chạm với nam thanh niên đi xe ngược chiều.
Tuy nhiên, cảnh sát đang xác minh làm rõ việc ô tô có va vào người đi xe máy hay không.
Vụ việc đang được đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, đội điều tra tổng hợp công an quận Nam Từ Liêm tiếp tục làm rõ.
Trưa ngày 11 tháng 3, thông tin từ Ủy ban nhân dân phường Nghĩa Trung, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ hỏa hoạn lớn. Lực lượng chức năng sau đó đã có mặt kịp thời để dập lửa.
Tuy nhiên, ô tô và nhiều vật dụng khác trong nhà bị thiêu rụi hoàn toàn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 11 tháng 3, người dân sống trên đường Ngô Thì Nhậm thuộc khu tái định cư Đắc Nia, phường Nghĩa Trung, thành phố Gia Nghĩa.
Phát hiện đám cháy lớn tại căn nhà 2 tầng của một nhà dân.
Thông tin nhanh chóng được báo lên cơ quan chức năng. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời huy động nhiều xe chữa cháy chuyên dụng và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, nhưng một ô tô, một xe máy và nhiều vật dụng khác bị thiêu rụi.
Rất may, thời điểm xảy ra vụ việc, chủ nhà đi vắng nên không thiệt hại về người.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Vừa qua, Công an huyện Quốc Oai, Hà Nội vừa bắt giữ Nguyễn Quyết Trí, sinh năm 1989, trú tại xã Nghĩa Hương, để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Sau đó, lợi dụng đêm tối, đối tượng này đã đột nhập vào nhiều ngôi chùa trên địa bàn để trộm tiền công đức.
Cụ thể khoảng 8 giờ ngày 6 tháng 3, Công an huyện Quốc Oai nhận được đơn trình báo của chùa Sùng Quang, xã Liệp Tuyết, huyện Quốc Oai.
Bị kẻ gian đột nhập, cậy phá 4 hòm công đức trộm cắp tiền bên trong.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Quốc Oai đã khẩn trương tiến hành điều tra, làm rõ vụ việc.
Đến 14 giờ cùng ngày, công an huyện Quốc Oai đã bắt giữ đối tượng gây án là Nguyễn Quyết Trí.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan công an xác định, dạng sáng ngày hai tháng 3.
Trí đi bộ từ nhà đến chùa Sùng Quang để trộm cắp tiền bên trong hòm công đức.
Đối tượng dùng dao phay và búa cạy bung cửa bốn hòm công đức, lấy toàn bộ số tiền bên trong.
Trí kiểm tra số tiền trộm được là 2,9 triệu đồng và mang tiêu xài cá nhân hết.
Tiếp đó rạng sáng ngày 6 tháng 3, với thủ đoạn tương tự, Trí đột nhập chùa Phúc Nguyên, xã Thạch Thán, trộm cắp được 1,6 triệu đồng.
Được biết, Trí đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 11 tháng 3, Ủy ban nhân dân thị trấn Cát Tiến, huyện Phù Cát cho biết.
Người dân địa phương và lực lượng chức năng vừa kịp thời cứu hai bé trai bị sóng cuốn khi đang tắm biển Trung Lương.
Trước đó chiều ngày 10 tháng 3, một nhóm du khách đang tắm biển Trung Lương thì phát hiện có hai bé trai bị sóng cuốn ra xa.
Sau đó, người dân địa phương cùng với lực lượng biên phòng đã kịp thời ứng cứu.
Được biết, biển Trung Lương là bãi ngang, nhìn bằng mắt thì thấy biển êm nhưng lại sóng ngầm rất nguy hiểm.
Địa phương đã cắm biển cảnh báo xung quanh các khu vực nguy hiểm.
Tuy nhiên, nhiều người dân, du khách thiếu quan sát nên dễ gặp sự cố khi tắm biển.
Theo lãnh đạo địa phương, chính quyền thị trấn Cát Tiến đang kiện toàn thiết bị, lực lượng để có thể ứng trực tại các khu vực nguy cơ đuối nước cao.
Để hướng dẫn, kịp thời hỗ trợ người dân, du khách khi xảy ra sự cố.
Ngày 11 tháng 3.
Cơ quan điều tra công an huyện Gia Lâm, Hà Nội thông tin đã làm rõ vụ việc cưỡng đoạt tài sản, lập hồ sơ xử lý ba đối tượng.
Trước đó khoảng 15 h ngày 26 tháng 2, công an xã Yên Thường nhận được tin báo có hai nam thanh niên lạ mặt đến nhà ông Hát đòi nợ.
Tổ công tác mời hai người này về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, hai nam thanh niên khai là Nguyễn Xuân Trường, 30 tuổi và Nguyễn Anh Quân, 24 tuổi đều ở Hà Nội.
Trong đó, Trường khai, ngày 21 tháng 2, được bạn là Nguyễn Văn Thành, 33 tuổi.
đi ô tô đến đón anh ta và Quân sang xã Yên Thường đòi nợ.
Tới nơi, Thành đỗ xe bên ngoài, còn Trường và Quân đi vào nhà ông Hát nói chuyện với vợ chồng gia chủ.
Việc con trai họ nợ Thành 300 triệu đồng.
Trên đường về, Thành thỏa thuận với Trường, nếu đòi được tiền sẽ trả cho Thường 20%, tức 60 triệu đồng.
Chiều ngày 23 tháng 2, Quân đi mua sơn đỏ, nhớt dầu rin, mắm tôm, rồi về pha chế đựng vào bốn túi ni lông.
Khoảng 1 giờ 40 phút ngày 24 tháng 2, các đối tượng mò đến nhà.
Con nợ, rồi Quân ném bốn túi đựng chất bẩn qua cổng vào trong sân.
Chiều ngày 25 tháng 2, Trường và Quân tiếp tục mua mắm tôm trộn lẫn sơn nhớt.
Khoảng 17 h 50 phút cùng ngày, hai đối tượng đến thuê nhà nghỉ trên địa bàn xã Yên Thường để chờ thời cơ ra tay.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 26 tháng 2, Quân tiếp cận, ném 5 túi chất bẩn vào cổng sân nhà.
Chiều cùng ngày, cả hai đang ở nhà ông Hát thì cảnh sát mời về trụ sở làm việc.
Từ lời khai trên, công an huyện Gia Lâm.
Lấy lời khai của Thành cho thấy, thanh niên này cho con trai ông Hát vay 300 triệu đồng hôm 9 tháng 1.
Thành cắt lãi 27 triệu, còn chuyển khoản cho người vay là 273 triệu.
Cùng lời hẹn ngày 8 tháng 2, anh này sẽ trả đủ 300 triệu.
Quá hẹn hơn 10 ngày, Thành đến đòi tiền nhưng không được nên nhờ Quân và Trường.
Mỗi lần ném chất bẩn vào nhà con nợ, cả hai thanh niên này đều báo lại cho Thành biết.
Sáng ngày 11 tháng 3, hàng trăm người dân và du khách đã tập trung về Chùa Bà.
ở xã Phước Quang, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định tham dự lễ hội.
Theo Ủy ban nhân dân xã Phước Quang, đây là lễ hội truyền thống có quy mô lớn.
gắn với văn hóa tín ngưỡng dân gian ra đời rất sớm ở Bình Định.
Năm nay, lễ hội Chùa Bà, Cảng thị nước mặn tổ chức từ ngày 29 tháng Giêng đến mùng 2 tháng 2 năm âm lịch.
Tức từ ngày chín đến ngày 11 tháng 3.
Chính quyền địa phương đã chuẩn bị chú đáo để lễ hội diễn ra an toàn.
Phục vụ cho người dân và du khách khi về vui chơi. Được biết.
Chùa Bà, Cảng Thị Nước Mặn được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia năm 2023.
Theo hồ sơ di sản, từ những năm 1610, khi cảng thị nước mặn bước vào thời kỳ phồn vinh.
Cùng với người Việt, người Minh Hương và cộng đồng các sắc tộc cư trú từ một số vùng miền đến nước mặn mua bán.
Thì chùa Bà được xây dựng.
Theo Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Bình Định, cảng thị Nương Mặn là một trong những thương cảng lớn của xứ Đàng Trong vào thế kỷ thứ 17.
Nơi đây là nơi tập trung lớn các thuyền buôn từ các nước tới mua bán.
Từ đó hình thành một vùng thương cảng tấp nập.
Ông Đoàn Quốc Tịnh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phước Quang thông tin thêm.
Lễ hội năm nay, xã bố trí thêm nhiều công trình để phục vụ người dân và du khách chơi lễ, vui hội.
Như tổ chức đánh bài tròi, khu vui chơi, khu bán hàng, khu viết thư pháp.
Cuối bản tin sẽ là một số những thông tin cập nhật về tình hình thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, những sóng lạnh yếu sẽ bổ sung thêm xuống miền Bắc.
nên thời tiết tiếp tục có mưa nhỏ, mưa phùn nhiều nơi trời rét.
Dự báo từ đêm ngày 12 tháng 3, khi không khí lạnh suy yếu, khu vực Bắc Bộ bắt đầu bước vào giai đoạn nồm ẩm mới.
Dự báo ngày 12 tháng 3, Bắc Bộ trời khô ráo hơn nhưng vẫn còn khá rét.
Từ đêm ngày 12 tháng 3, khi không khí lạnh suy yếu và biến tính, ẩm tăng dần.
Miền Bắc bắt đầu bước vào giai đoạn nồm ẩm mới, có thể kèm theo sương mù và mưa phùn.
Nền nhiệt tăng lên ở mức từ 24 đến 27 độ.
Như vậy, sau nửa đầu tháng 3 trời lạnh nhiều hơn.
Đến nửa cuối tháng 3, không khí lạnh suy yếu dần lệch về phía biển, khiến miền Bắc sẽ ấm và ẩm hơn.
Giới chuyên gia nhận định có thể xuất hiện các đợt nồm ẩm đan xen là các đợt ấm nóng.
Cục bộ phía Tây có thể có nắng nóng.
Với khu vực Trung Bộ, 2 ngày đầu tuần, khu vực Bắc miền Trung trời tiếp tục mưa lạnh, nhiệt độ không vượt quá 23 độ.
Từ ngày 13 tháng 3, thời tiết ấm dần, trời có nắng, nhiệt độ tăng từ 23 đến 30 độ.
Khu vực Nam miền Trung và Tây Nguyên thời tiết ổn định hơn.
Thời tiết chủ đạo là nắng, riêng Tây Nguyên buổi chiều khá nóng, có nơi nhiệt độ lên đến 34 độ.
Nóng nhất cả nước tiếp tục là khu vực Nam Bộ, đặc biệt là miền Đông Nam Bộ.
Cảnh báo nắng nóng diện rộng và gay gắt hơn, nhiệt độ cao 35 ba mươi bảy độ.
thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại